Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháu VA tử vong do bị mẹ kế trút đòn roi dạy dỗ gây rúng động dư luận, người ta không những
Nộ về hành vi của dì ghẻ, mà những hành động của người bố cũng khiến cộng đồng cả trong nước và quốc tế bức xúc. Mới đây, bác ruột của nạn nhân đã tiết lộ về sự tuyệt tình của Nguyễn Trung Kim Thái sau khi con gái tử vong.
Thưa quý vị, việc Trang từng nhiều lần ra tay tàn độc với cháu VA, Thái, bố đẻ của cháu.
Có chứng kiến nhưng không can thiệp gì khiến dư luận bức xúc.
Nhưng điều khiến dư luận thực sự phẫn nộ là những hành động của Thái sau khi con gái tử vong.
Vừa qua, theo bài viết đăng tải trên báo Doanh nghiệp Tiếp thị.
Chị TL, bác ruột của bé VA đã tiết lộ về hành động tuyệt tình của Thái thời điểm đó với con gái.
Khi đó, Nguyễn Kim Trung Thái vẫn đang tại ngoại nên đã nhắn tin với sư thầy ở chùa.
Bày tỏ mong muốn không làm lễ cầu siêu cho con gái mình.
Khi VA mất, sư thầy có tổ chức lễ cầu siêu cho con.
Nhưng khi đó, Thái chưa bị bắt đã nhắn tin cho sư thầy, nhờ sư thầy không làm nữa, chị L đau xót cho biết.
Theo đó, sáng 31 tháng 12, dựa trên nguyện vọng của gia đình.
Chùa Tường Nguyên, quận 4 đã tổ chức lễ cầu siêu cho hương linh của bé VA.
Tại thời điểm đó, do tinh thần chưa ổn định nên chị NTH mẹ ruột VA vẫn đang ở Bà Rịa Vũng Tàu, không thể đến tham dự.
Tuy nhiên buổi lễ vẫn diễn ra, nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh không phải là người thân của VA cũng đến thắp nhang tưởng niệm.
Thậm chí, nhiều người xa lạ cũng khóc khi nhìn di ảnh của bé.
Gần đây, mạng xã hội cũng đã xuất hiện một tài xế xe ôm công nghệ viết dòng thông tin trên lưng áo với nội dung.
Thiên thần VA trên thiên đàng, hãy mỉm cười vì pháp luật xã hội.
Cộng đồng sẽ lấy lại công bằng cho con khiến nhiều người cảm động.
Trước hình ảnh này, chị Loan bày tỏ, tôi đã khóc khi nhìn thấy tại sao triệu người xa lạ đều đồng lòng thương con và đi bên cạnh con mà người cha của con lại tàn nhẫn, lạnh lùng đến vậy.
Tại sao hàng vạn cô chú đang ở nước ngoài đồng lòng dịch các bài báo ra hàng chục thứ tiếng?
Đăng cho cả thế giới biết mà ông bố lại ngồi bình tĩnh xóa camera che giấu tội ác.
Tại sao khi hàng chục buổi cầu siêu tưởng niệm con đã diễn ra?
Mà người ba của con lại ngăn cản sư thầy làm lễ cầu siêu cho con khi còn tại ngoại?
Theo chị Loan, hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra xử lý sự việc theo đúng quy định pháp luật.
Giờ gia đình vẫn đang chờ đợi thông tin từ phía công an.
Trước khi xảy ra bi kịch đau buồn này, VA đã có một tuổi thơ vui vẻ với một gia đình đầy đủ bố mẹ.
Mới đây, mạng xã hội tiếp tục lan truyền bức ảnh Nguyễn Kim Trung Thái đi dự giờ một tiết học của con gái.
Trong bức ảnh, Thái ngồi phía dưới lớp học, còn VA thì đang chăm chú nghe cô giáo giảng bài.
Được biết, bức ảnh được chụp thời điểm cháu học lớp 1, khi Thái và mẹ ruột cháu chưa ly hôn.
Hàng ngàn bình luận của cộng đồng mạng đã để lại dưới bài đăng chia sẻ về bức ảnh.
Mọi người đều bày tỏ sự xót thương vô hạn đối với Va.
Thì ra con cũng từng có một gia đình, được bố mẹ yêu thương giống như biết bao em bé hạnh phúc khác.
Vậy mà khi người thứ ba xuất hiện, bi kịch đã ập đến quá tàn.

Con đã phải xa rời vòng tay mẹ, chịu sự đối xử tàn ác của mẹ kế.
Và thái độ thờ ơ ghẻ lạnh của chính bố ruột của mình.
Để rồi cuối cùng con đã phải ra đi trong đòn roi tàn nhẫn, ác độc, đầy đau đớn.
Theo lời khai của Nguyễn Võ Quỳnh Trang, Trang có mối quan hệ tình cảm với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, bố của nạn nhân, khi người này có vợ con.
Cả hai quen nhau khi làm cùng công ty ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi vợ Thái biết được, hai vợ chồng đã ly hôn vào tháng 8 năm.
Ly hôn với vợ thì chưa đầy một tháng, Thái và Trang đã dọn đến cùng sống như vợ chồng.
Tại căn hộ trung cư cao cấp Saigon Pearl ở phường 22, quận Bình Thạnh.
Khi hai người dọn về chung sống với người tình thì có bảo mẫu theo chăm sóc VA.
Nhưng chưa đầy một tháng sau, Trang đã đuổi việc người bảo mẫu này.
Lúc không có mặt bảo mẫu, Trang bắt đầu có những hành vi tàn độc với con riêng của người tình.
Theo đó, Trang ghi chép một loạt công việc hàng ngày lên một tấm bảng treo trong nhà.
Và bắt cháu A phải làm.
Trang khai đã mua một đoạn roi mây trên mạng dùng để đánh con riêng của người tình.
Một thời gian sau, đoạn roi mây bị gãy thì Trang đã dùng những cây gỗ và các vật dụng có sẵn trong nhà.
Như cây lau nhà, chổi.
Và trong ngày xảy ra sự việc, Trang đã dùng cây gỗ ra tay với VA suốt 4 tiếng đồng hồ.
Dùng chân tác động vào những vùng nhạy cảm dẫn đến sự ra đi thương tâm của bé.
Bức ảnh bố đẻ của VA đi họp cho con khiến cộng đồng mạng càng thêm căm phẫn.
Kẻ đã phá hoại hạnh phúc.
Một gia đình và người bố vô trách nhiệm đã đẩy con gái mình từng yêu thương vào cái kết đau đớn.
Thưa quý vị, không chỉ cộng đồng mạng trong nước mà truyền thông quốc tế cũng rất quan tâm đến vụ án.
Đã có rất nhiều trang báo nước ngoài đưa tin và nhận được nhiều phản ứng, bình luận của cộng đồng.
Đặc biệt, dư luận đã đặt nhiều câu hỏi về trách nhiệm của Nguyễn Kim Trung Thái.
Cha đẻ của nạn nhân trong việc để xảy ra cái kết thương tâm cho chính con ruột của mình.
Ngoài ra có thể thấy, vụ án này không chỉ gây phẫn nộ trong dư luận Việt Nam.
Và cộng đồng quốc tế cũng đang rúng động trước những hành vi tàn độc này.
Theo đó, trang Yahoo Australia News đăng tải bài viết với tiêu đề.
Tạm dịch, mẹ kế bị cáo buộc đánh con riêng người tình đến tử vong để dạy dỗ con học.
Đã nêu rõ các tình tiết của vụ án cũng như tội ác của dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Cùng với đó, trang này còn nhấn mạnh đến sự giúp sức của bố nạn nhân là Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi.
Trên fanpage của trang Australia News, một số cư dân mạng Úc để lại nhiều bình luận.
Bày tỏ sự phẫn nộ về sự ra đi đáng thương của nạn nhân 8 tuổi.
Rõ ràng là người cha cũng phải chịu trách nhiệm.
Xin lỗi cô gái bé nhỏ, tôi hy vọng cô bé ấy được tự do trong một thế giới tốt đẹp hơn.
Người phụ nữ kia sẽ phải trả giá cho tội lỗi cô ta gây ra.
Người bố ở đâu khi sự việc diễn ra như vậy?
Người mẹ kế quá tàn ác, hãy trừng phạt điều tương tự như vậy xem cô ta có chịu nổi không.
Cùng với đó, trang Yonhap News tại Hàn Quốc, trang Mirror.com.uk của Anh.
cũng liên tục đưa tin tức về vụ việc, đăng kèm ảnh người dân tại khu chung cư Saigon Pearl.
Tổ chức lễ tưởng niệm cho bé Va.
Điều đó cho thấy phần nào mức độ nghiêm trọng của vụ việc và cộng đồng quốc tế đang dõi theo vụ án này.
Liên quan đến vụ việc, mới đây gia đình nạn nhân xác nhận.
Đã mời luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội, hỗ trợ pháp lý.
Tham gia tố tụng để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé.
Như vậy tổng cộng có 3 nhóm luật sư đứng ra bảo vệ quyền lợi cho bé VA.
Gồm luật sư Trần Ngọc Nữ, luật sư Phạm Công Hùng và luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995, ngụ tỉnh Gia Lai.
Trú tại quận Bình Thạnh, về tội giết người.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, ngụ quận 1 về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Chị Nguyễn Thị Nguyên, mẹ của bé Nhật Linh bị sát hại tại Nhật.
Cũng có sự đồng cảm sâu sắc với gia đình bé Vân An.
Đã 5 năm kể từ ngày Nhật Linh ra đi tức tưởi.
Nỗi đau trong lòng người mẹ chưa bao giờ nguôi ngoai.
Chị rất nhạy cảm với.
Những vụ án liên quan đến những nạn nhân nhỏ tuổi từ khi đó.
Nhìn tấm ảnh Vân An lúc cuối đời người ta chụp lại.
Nhìn những vết thương vằn vện trên thân thể con.
Thật sự đau xót vô cùng.
Và tôi cũng lại nhớ tới con tôi, Nhật Linh.
Tại sao trên đời lại có những loại ác quỷ độc ác đến như thế?
Cật lực lên án tội ác, tội phạm liên quan đến những nạn nhân nhỏ tuổi.
Những kẻ độc ác này cần phải có hình phạt thích đáng.
Để làm gương cho những kẻ có ý đồ phạm tội khác.
Chị Nguyên viết.
Mẹ Nhật Linh.
Cũng bày tỏ sự phẫn nộ với hai kẻ thủ ác trong vụ án mới đây.
Chị thẳng thắn bày tỏ quan điểm Trung Thái còn ác độc hơn cả dì ghẻ Quỳnh Trang.
Vì con là máu mủ của hắn, là con hắn đẻ ra cơ mà.
Tại sao lại ác thế?
Người dưng nước lã người ta còn đau xót phẫn nộ.
Mà sao người bố lại như thế?
Căm thù lũ bất nhân.
Những tiếng nói từ cộng đồng là hết sức cần thiết.
Để góp phần bảo vệ những người yếu thế.
Và những đứa trẻ không có sức phản kháng.
Trong mọi trường hợp.
Trẻ em cần được yêu thương.
Thưa quý vị.
Đã có rất nhiều giọt nước mắt rơi xuống.
Vì xót xa cho những bi kịch mà VA đã phải trải qua.
Vậy mà chính bố đẻ của con.
Lại có thể bình tĩnh ngồi xóa đi những chứng cứ.
Tiếp tay che giấu tội ác của người tình.
Rồi cố tình hủy lễ cầu siêu cho con.
Những hành vi trái với pháp luật.
Sẽ bị trừng trị thích đáng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị.
Những thông tin mới nhất về vụ án trên.
Hãy chia sẻ video và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.